Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Nghệ An và chính quyền địa phương đã làm việc với đại diện chủ tàu hàng Pacific 01.
Cùng gia đình các ngư dân gặp nạn tại xã Tiến Thủy, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Đại diện chủ tàu Pacific 01 cam kết sẽ bồi thường thiệt hại cho ngư dân tàu cá bị đâm chìm trên biển.
Tại buổi làm việc, đại diện Công ty Cổ phần Vận tải và Thương mại Quốc tế đã ký vào bản cam kết.
Chịu trách nhiệm thuê thợ lặn và thuê công ty trục vớt tìm kiếm cứu nạn cứu hộ các nạn nhân còn lại trong thời gian sớm nhất.
Bắt đầu từ 4 giờ ngày 1 tháng 7, công ty chịu trách nhiệm bồi thường thiệt hại về người và tài sản theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào khoảng 13 giờ ngày 28 tháng 6, tàu Pacific 01 thuộc quản lý của Công ty Cổ phần Vận tải và Thương mại Quốc tế.
Có địa chỉ tại số 140A Nam Kỳ Khởi Nghĩa, Bến Nghé, quận 1, tp Hồ Chí Minh đã đâm vào tàu NA 95899 TS.
Khiến tàu này bị lật úp tại khu vực cách đảo Bạch Long Vĩ, thành phố Hải Phòng, khoảng 35 hải lý về hướng Nam.
Vụ va chạm đã làm một người tử vong và 9 thuyền viên của tàu cá mất tích, hiện lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục tìm kiếm.